Và điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến tử vong của cô gái trong tiệm thuốc tây nằm trên đường Bùi Quang Là, phường 12, quận Gò Vấp.
Chiều tối 10 tháng 2, một người dân vào mua thuốc thì phát hiện cô gái bán thuốc trên 20 tuổi nằm bất động bên trong, trên người có nhiều vết tích nên hô hoán.
Nhiều người dân tại đây cho hay nạn nhân là chủ tiệm thuốc tây trên và tiệm này mới hoạt động trong thời gian khoảng 2 tháng.
Các tổ công tác đã lấy lời khai, trích xuất hình ảnh camera để xác định nguyên nhân vụ án, bước đầu xác định đây là một vụ án mạng.
Sau vài giờ rà soát, xác minh truy tìm, 70 chiến sĩ công an huyện Yên Thủy, lực lượng công an xã, dân quân và quần chúng nhân dân huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình đã bắt giữ được nghi phạm dùng bạo lực cưỡng hiếp cháu bé 10 tuổi.
Nghi phạm được xác định gây án là Bùi Văn Huỳnh, chú huyện Yên Thủy, Hòa Bình.
Qua đấu tranh, Huỳnh khai nhận vào khoảng 15 giờ cùng ngày, Huỳnh đi chăn thả bò tại đồi Lộc thì gặp cháu bé nên đã dùng vũ lực đánh đập đe dọa rồi thực hiện hành vi cưỡng hiếp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự 15 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đường dây này do Đặng Văn An, 29 tuổi cầm đầu.
Trước đó tại khu vực ấp Tân Kiên, xã Tân Hà, huyện Tân Châu, các lực lượng chức năng bắt quả tang Đặng Văn An, Nguyễn Viết Thu và Nguyễn Viết Nghĩa đang mang 3 xe mô tô qua Campuchia để tiêu thụ. Kế bên.
Sau đó công an đã điều tra, tiếp tục tạm giữ thêm 12 đối tượng liên quan trong đường dây này. Lấy áo đen thêm gì cưng?
Các đối tượng khai nhận bắt đầu từ tháng 11 năm 2017 đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản và tiêu thụ 20 xe mô tô do trộm cắp mà có đem sang Campuchia để tiêu thụ.
Vào trưa 10 tháng 2 năm 2018.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Triệt xóa một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Nhà Thờ, xã Trung Bình, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, bắt quả tang 22 đối tượng.
Tang vật tạm giữ gồm 2 con gà, một cặp cửa sắt, 11 xe mô tô và tổng số tiền trên 18 triệu đồng cùng một số tang vật có liên quan.
Được biết, điểm đánh bạc này do một đối tượng tên Tính trú tại địa phương tổ chức. Khi lực lượng công an đến thì đối tượng đã bỏ trốn.
Đến 22 giờ ngày 10 tháng 2, vụ tai nạn nghiêm trọng trên quốc lộ 20 đoạn thuộc huyện Thống Nhất, Đồng Nai được cơ quan chức năng xác định có một người tử vong và 7 người khác bị thương.
18 giờ cùng ngày, xe buýt do ông Bùi Quang Hạ điều khiển khi đến địa phận xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, xảy ra va chạm với ô tô 7 chỗ cùng chiều, rồi tông vào xe máy do ông Phạm Văn Trưởng, 58 tuổi điều khiển.
Khiến ông Trưởng tử vong tại chỗ. Do mất lái, xe buýt tiếp tục đâm trực diện vào ô tô giường nằm từ Đồng Nai hướng đi Đà Lạt, khiến chiếc xe này biến dạng.
Vụ tai nạn làm tài xế xe buýt, tài xế xe khách Phương Trang và 5 hành khách đi trên hai ô tô này bị thương phải nhập viện cấp cứu. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh vào lúc 9 giờ sáng nay, Chủ nhật ngày 11 tháng 2. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin nhanh vào lúc 15 giờ chiều nay.